Theo Sở Công Thương tp Hcm, hiện ngành lương thực thực phẩm có hơn 5.500 cơ sở sản xuất.
Trong đó có gần 1.980 doanh nghiệp đang hoạt động trên địa bàn thành phố.
Các doanh nghiệp trong ngành đã có sự chuyển đổi đầu tư sản xuất và thị trường.
Theo hướng đầu tư phát triển thị trường trong nước.
Thống kê những năm gần đây cho thấy, doanh thu bán lẻ các mặt hàng thực phẩm và đồ uống.
Chiếm 17% tổng doanh thu bán lẻ hàng hóa trên địa bàn và đạt mức tăng trưởng ngày càng cao.
Nắm bắt được tiềm năng và xu hướng phát triển của ngành thực phẩm.
Tp hcm đã triển khai nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư phát triển sản xuất.
Lĩnh vực công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ, kết nối ngân hàng và doanh nghiệp.
Hỗ trợ phát triển hệ thống phân phối với hơn 2.300 cửa hàng tiện lợi.
Tăng gần 5 điểm bán hàng bình ổn thị trường mặt hàng lương thực thực phẩm.
Đặc biệt, thành phố đã đưa nhóm sản phẩm thực phẩm và đồ uống vào danh mục.
Nhóm sản phẩm công nghiệp chủ lực của tp hcm giai đoạn năm hai nghìn hai mươi.